Ngày 7 tháng 2, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lạng Sơn cho biết vừa phối hợp với trạm biên phòng cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị tỉnh Lạng Sơn.
Trao trả 6 công dân Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Trước đó vào ngày 14 tháng 1 năm 2022, 6 công dân Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam với mục đích tìm kiếm việc làm.
Tại các nhà xưởng cơ khí, quán bar đã bị lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn phát hiện và bắt giữ.
Các công dân này đã được đưa đi cách ly tập trung phòng chống dịch COVID-19, đồng thời để phục vụ công tác điều tra xác minh.